Trước sự lây lan nhanh chóng của dịch COVID-19 tại Việt Nam và trên toàn cầu.
Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Y tế đã đi kiểm tra, làm việc với các cơ sở y tế tư nhân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh để chuẩn bị sẵn sàng cho việc các bệnh viện tư cũng tham gia công tác chống dịch.
Kiểm tra một số cơ sở y tế tư nhân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, đoàn công tác của Bộ Y tế ghi nhận.
Đánh giá cao công tác chuẩn bị về mọi mặt của các đơn vị trong việc ứng phó thu dung.
Cách ly các trường hợp nghi ngờ hoặc mắc bệnh COVID-19, đoàn công tác đề nghị các bệnh viện.
Đặc biệt là các phòng khám dành cho người nước ngoài cần làm kỹ thủ tục khai báo hồ sơ y tế.
Nơi ở, nơi lưu trú và hành trình di chuyển của bệnh nhân. Chúng tôi cũng đã khuyến cáo một số vấn đề liên quan đến.
Việc mở rộng các cái luồng khí đối với cả ở các cái phòng khu cách ly và bên cạnh đó, đó là việc tăng cường những cái nguồn lực của bệnh viện đối với cả cái công tác phòng chống dịch Covid. Từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát, cùng với toàn ngành y tế, các bệnh viện, phòng khám tư nhân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã tập trung mọi nguồn lực cho công tác phòng chống dịch bệnh, đặc biệt là việc phòng ngừa phát hiện sớm.
Cũng như cách ly người mắc bệnh tại cơ sở, nhất là với các trường hợp người nước ngoài.
Lãnh đạo Bộ Y tế cho biết sẽ đảm bảo trang thiết bị, vật tư y tế cho các cơ sở y tế tư nhân.
Tăng cường hỗ trợ chuyên môn về phòng chống dịch bệnh lây nhiễm, công tác thu dung cách ly.
Điều trị người bệnh để các cơ sở y tế tư nhân thực hiện phòng chống dịch hiệu quả.